Sáng ngày hôm nay 19 tháng 8, hơn 2.400 tổ công tác kiểm soát dịch COVID-19 đã được thành phố Hải Phòng kích hoạt trở lại.
Và có thêm 3 chốt kiểm soát phòng chống dịch tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Thành phố Hải Phòng yêu cầu những người từ vùng có dịch của tỉnh Hải Dương không được vào thành phố.
Nếu vào thì phải đi cách ly y tế tập trung theo quy định và cũng đề nghị là những người đang làm việc tại thành phố Hải Phòng không về tỉnh Hải Dương.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà hàng, quán bia, quán ăn, giải khát thì phải thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Các huyện tiếp giáp với Hải Dương cần phải đóng cửa các đường mòn lối tắt, đò ngang và bố trí lực lượng kiểm soát phòng chống dịch bệnh.